Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Nam cho biết đơn vị vừa phát hiện và bắt quả tang một vụ vận chuyển 23 phách gỗ lậu bằng xe ô tô dùng biển số giả trên địa bàn huyện Phước Sơn.
Xe ô tô 12 chỗ mang biển số 16M2504 do đối tượng Lê Văn Sơn, 42 tuổi, chú xã Phước Hiệp điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, lái xe không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc số gỗ nói trên, đồng thời cũng phát hiện tài xế này sử dụng biển số giả.
Hiện lực lượng chức năng đã lập biên bản tạm giữ phương tiện cùng số gỗ này và đang tiếp tục điều tra xử lý.